Mà một nước áp dụng đối với hàng hóa nhập khẩu và quy trình nhằm đánh giá sự phù hợp của hàng hóa nhập khẩu, còn gọi là các hàng rào kỹ thuật trong thương mại.
Dễ hiểu hơn, đây là biện pháp phòng vệ thương mại mà các nước sẽ áp dụng để bảo vệ người tiêu dùng cũng như nền sản xuất nội tại của nước đó.
Tuy nhiên, qua nhiều năm tham gia các FTA, rất nhiều các doanh nghiệp Việt Nam vẫn còn gặp khó khăn để có thể thực thi hàng rào.
Phát triển của Liên Hợp Quốc, hiện nay trên thế giới, cứ 3 biện pháp phi thuế quan được áp dụng thì sẽ có một hàng rào kỹ thuật hay còn gọi là hàng rào TBT phải thực thi.
Hàng rào kỹ thuật này được hiểu là các biện pháp kỹ thuật được các nước áp dụng đối với mọi hàng hóa khi qua biên giới, bao gồm cả hàng hóa xuất khẩu hoặc nhập khẩu.
Đó, các cái hàng hóa khác nhau thì đều có các cái quy định về đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, đảm bảo cái an toàn về sức khỏe cũng như các cái yêu cầu về môi trường, đảm bảo an toàn về môi trường, đảm bảo sản xuất xanh sạch, đảm bảo các cái điều kiện cho cái người lao động trong cái quá trình sản xuất ra sản phẩm phải đáp ứng những cái tiêu chuẩn của cái tổ chức lao động quốc tế.
WTO đã ban hành riêng hiệp định về các rào cản kỹ thuật đối với thương mại TBT.
gọi tắt là Hiệp định TBT.
Trong đó hầu hết các FTA của Việt Nam đã ký kết hoặc kết thúc đàm phán đều có chương về TBT và cơ bản dựa trên hiệp định TBT của WTO.
Vì vậy, để được hưởng ưu đãi thuế quan, các doanh nghiệp Việt Nam phải vượt qua các điều kiện này bên cạnh các tiêu chuẩn rất cao về hàng hóa của các thị trường nước ngoài.
Rào cản kỹ thuật thì hay người ta gọi là hàng rào phi thuế quan, thì các nước thường sử dụng nó.
Như là một cái công cụ để bảo hộ cái thị trường trong nước.
Thì nó có rất nhiều hình thức của rào cản kỹ thuật.
Ví dụ như là tôi nói là trong cái hàng nông sản chẳng hạn, thì nó có là cái hàng là cái đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thì như vậy anh phải chứng minh được cái quy trình sản xuất của anh an toàn, cái sản phẩm của anh hoàn toàn an toàn mà không gây ra độc hại.
Ngay cả trong cái hàng công nghiệp cũng thế, thì có những cái sản phẩm độc hại.
Người ta đã cấm rồi mà, nhưng mà nếu mình sử dụng thì người ta có thể dùng cái hàng rào đấy để người ta không cho phép mình sử dụng.
Một cái dạng hàng rào kỹ thuật thứ hai nữa là người ta có thể đưa các cái biện pháp gọi là bán phá giá.
Và gần đây thì như vậy là còn có cái tiêu chuẩn về trách nhiệm xã hội.
Hoặc là gì trong quy trình sản xuất của anh có thể gây ra tác hại môi trường rồi vân vân.
Thì tất cả những cái điều đấy cũng sẽ bị áp dụng những các cái rào cản, các cái hàng rào kỹ thuật.
Với sự mơ hồ, chưa hiểu rõ về hàng rào kỹ thuật TBT cũng như những thách thức, cơ hội đi cùng.
Nên việc xuất khẩu hàng hóa của nhiều doanh nghiệp đôi khi bị chính những hàng rào kỹ thuật này cản trở, gây rủi ro, thiệt hại về kinh tế.
Bên cạnh đó, bản thân hệ thống tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật và quy trình đánh giá sự phù hợp của Việt Nam.
Cũng chưa đáp ứng được các yêu cầu về quản lý xuất nhập khẩu và lưu thông hàng hóa trên thị trường.
Tất cả những cái hàng rào đấy là được áp dụng rất linh hoạt ở các nước.
Đặc biệt là những nước phát triển.
Nhưng xu hướng gần đây thì những nước phát triển đang phát triển cũng áp dụng lẫn nhau rất nhiều.
Nhưng chúng ta sẽ thấy Ấn Độ, Brazil, Trung Quốc là cũng bắt đầu là sử dụng cái hàng rào kỹ thuật để đối phó với việc hàng nhập khẩu.
Khi chúng ta dựng hàng rào kỹ thuật, chúng ta đòi hỏi người ta phải đáp ứng cái kỹ thuật đấy.
Thì chúng ta cũng phải chứng minh rằng là doanh nghiệp trong nước chúng ta cũng đáp ứng được cái yêu cầu kỹ thuật đấy.
Nếu mà chúng ta đòi hỏi rằng là nhập khẩu phải đạt tiêu chuẩn kỹ thuật này.
nhưng trong nước không đạt
Không đạt tiêu chuẩn kỹ thuật này, rõ ràng anh phân biệt đối xử.
Là như vậy là không được.
Mà trong với trình độ sản xuất như chúng ta hiện nay.
Để chúng ta dựng cái hàng rào kỹ thuật càng cao thì chúng ta lại càng khó khăn cho những nhà sản xuất trong nước.
Kể cả đối với những ngành có sự tăng trưởng xuất khẩu hàng năm.
Cũng đang phải đối mặt với những khó khăn trong việc thực thi các hàng rào kỹ thuật đáp ứng yêu cầu của các nước đối tác.
Cách đây vài năm bên phía các doanh nghiệp Việt Nam mình có xuất khẩu cái vải thiều sang bên đó. Thì.
Chúng tôi là những người mà giúp đỡ cho các doanh nghiệp Việt Nam là tìm kiếm thị trường.
Và cũng như là buôn bán được cái chai vải đó ở trên thị trường Úc.
Thế nhưng mà đạt được cái tiêu chuẩn đó thì Úc rất là khắt khe trong vấn đề.
Vì chống cái mầm bệnh của các cái loại trái cây nông sản đó có thể đem vào trong nước Úc.
Mà chính phủ Úc rất là nghiêm ngặt.
Các doanh nghiệp của Úc, của Việt Nam mình là phải đạt đủ tiêu chuẩn đó thì mới làm được.
Bên cạnh trái vải thiều, nhiều sản phẩm nông sản khác của Việt Nam.
Cũng rất khó để vào được các thị trường nước ngoài.
Ví dụ như hạt mắc ca là loại hạt được ưa chuộng tại nhiều nước trên thế giới.
Nhưng với những doanh nghiệp nhỏ muốn đưa được sản phẩm ra thị trường lớn.
Cần có những bước chuẩn bị rất lâu để đáp ứng các yêu cầu đặt ra từ nước sở tại.
Mọi người biết là Nhật Bản, để xuất khẩu sang Nhật Bản thì.

Giấy tờ cũng như là việc kiểm tra chất lượng rất là khắt khe.
Hiện tại thì ở Việt Nam thì hạt ở Việt Nam của bên mình sử dụng để làm nguyên liệu.
Thì cũng chưa có một chứng chỉ hay là một cái đánh giá chỉ tiêu chất lượng nào cả.
Thế nên là cái việc đó là cái việc hạn chế của mình.
Cũng như để tiếp cận thị trường Nhật thì mọi người phải dành đến 3 đến 5 năm.
Có khi là nhiều hơn để có thể chiếm lĩnh được lòng tin của khách hàng.
Cũng như là cái việc nhập khẩu được dễ dàng hơn, thuận lợi hơn.
Tuy Myanmar là thị trường mới nhưng mà hiện tại là họ đang áp dụng.
Những cái tiêu chuẩn là của Mỹ.
Họ áp dụng rất nhiều tiêu chuẩn của Mỹ với cả nước ngoài.
Ví dụ như là trong việc xuất khẩu bánh kẹo của bên tôi thì hiện tại là có về cái FDA.
Tức là cái chứng chỉ về công nhận an toàn vệ sinh thực phẩm.
Và rất nhiều cái khác liên quan đến thực phẩm và ngành thuốc.
Thì trong một năm thì thường là Myanmar họ.
Ví dụ như trong năm nay họ thay đổi đến 2-3 lần về FDA.
Thì nó cũng thể là khó khăn cho doanh nghiệp.
Với các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Việc đáp ứng các yêu cầu, tiêu chuẩn của thị trường quốc tế lại càng khó khăn hơn.
Đặc biệt khi năng lực cạnh tranh còn hạn chế.
Thiếu thông tin, thiếu sự bảo hộ về mặt pháp lý.
Để hàng rào kỹ thuật trong thương mại không là rào cản cho các doanh nghiệp tham gia.
Vào chuỗi giá trị toàn cầu.
WTO đã thực thi hiệp định hàng rào kỹ thuật trong thương mại.
Hiệp định TBT với những nguyên tắc, nghĩa vụ.
Như không phân biệt đối xử.
Không cản trở thương mại quá mức cần thiết.
Công khai, minh bạch.
Có căn cứ khoa học và dựa trên đánh giá nguy cơ.
Rủi ro được áp dụng.
Bởi vậy, trong các hiệp định thương mại tự do.
Để được hưởng những ưu đãi thuế quan.
Thì việc thực thi và áp dụng các hàng rào kỹ thuật trong thương mại này là điều cần thiết. Khi đã đi tìm đến một cái thị trường, để đứng vững ở trên thị trường đã là một điều khó, giữ được thị trường đã là càng khó hơn, mà khó hơn nữa mà khi đánh mất cái thị trường rồi rất khó tìm lại. Cơ hội đã đến với tất cả các doanh nghiệp là trong thị.
Trong lĩnh vực kinh doanh.
Đều có một cái cơ hội kinh doanh mà để mất đi cái cơ hội kinh doanh đó rất khó.
Hai nữa là người phương Tây họ rất tôn trọng cái chữ tín trong kinh doanh.
Đấy, mà để mất đi cái thương hiệu nó rất là khó lấy lại.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là sau những cuộc đàm phán và những cái sửa sai của những cái doanh nghiệp.
Họ nhìn thấy về cái trong tương lai.
Họ muốn có những cái sân chơi rộng hơn trên thế giới cũng như là trên nước Úc nói riêng.
Thì họ phải làm tốt những cái tiêu chuẩn đạt tiêu chuẩn quốc tế.
trong lĩnh vực kinh doanh
Thúc đẩy việc thực thi các hàng rào kỹ thuật này.
Việc tăng cường vai trò, chức năng và nâng cao năng lực của cơ quan đầu mối.
Là một trong những điều kiện quan trọng.
Hiện nay, mạng lưới TBT Việt Nam đã được thành lập với nhiệm vụ cung cấp thông tin.
Và giải đáp các vấn đề liên quan đến hàng rào kỹ thuật trong phạm vi quản lý.
Để gửi cho bên liên quan, các đối tác ở trong nước và nước ngoài.
Chúng ta có trang web của văn phòng SBS TPT ở Việt Nam rồi.
Thì sẽ đăng tải toàn bộ những cái thông tin, những cái nội dung, những cái văn bản.
Những cái quy định mới của phía các cái nước đối tác liên quan đến các cái hàng rào này.
Thì là doanh nghiệp của chúng ta thì vào các trang web đấy là chúng ta sẽ biết được.
Và thậm chí là bây giờ các trang web còn có hình thức để cho doanh nghiệp có thể.
Ví dụ chúng ta đăng ký là thành viên và hàng tháng chúng ta sẽ nhận được những cái thông báo.
Gửi vào mail của doanh nghiệp.
Thì tôi nghĩ cái đấy rất là hữu ích cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, để vượt qua hàng rào kỹ thuật,
Lợi hưởng những ưu đãi thuế quan từ các thị trường này.
Điều quan trọng nhất vẫn là sự nâng cao năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp.
Với định hướng chiến lược phát triển là đưa ống thép và các thiết bị chứa ra thị trường quốc tế.
Doanh nghiệp này đã chọn Mỹ là thị trường chính.
Những cái khó khăn sẽ đặt cho các doanh nghiệp Việt Nam khi làm việc với các đối tác Mỹ.
Đó chính là việc chuẩn hóa các cái tiêu chuẩn của sản phẩm.
Từ công nhân sản xuất, máy móc thiết bị, máy móc kiểm tra.
Và toàn bộ các cơ sở hạ tầng.
Tuy nhiên đó cũng là một cái thuận lợi để cho các doanh nghiệp.
Khi đáp ứng được các điều kiện tiêu chuẩn của khách hàng Mỹ.
Thì sẽ nâng cao hơn được cái khả năng các nguồn lực của mình.
Và bên cạnh đó thì cũng nâng cao thêm được cái vị thế của doanh nghiệp của mình.
Khi làm việc với các đối tác của Mỹ.
Mặc dù đã có sự chuẩn bị từ trước.
Nhưng doanh nghiệp này cũng mất tới 2 năm để có thể đưa sản phẩm của mình phát triển tại thị trường này.
Nhưng chính sự tìm hiểu thông tin.
Tìm hiểu thị trường, pháp luật của nước sở tại.
Doanh nghiệp đã đạt được nền móng vững chắc cho việc phát triển sản phẩm tại Mỹ.
Cũng như vươn tới các thị trường khó tính khác.
Chúng tôi cũng đã có những bước chuẩn bị từ những năm 2000.
Khi mà đặt ra cái kế hoạch để xuất khẩu sản phẩm của mình tới thị trường Mỹ.
Và sau 2 năm chuẩn bị.
Thì chúng tôi đã chính thức xuất khẩu những sản phẩm của mình tới thị trường Mỹ.
Bắt đầu từ năm 2008.
Hiệp định song phương cũng như đa phương mà Việt Nam đang tham gia.
Thì đòi hỏi các doanh nghiệp khi muốn xuất khẩu những sản phẩm của mình.
Đến những thị trường khó tính như thị trường Mỹ.
Cũng như là sẽ đối diện với sự cạnh tranh trực tiếp của các doanh nghiệp nước ngoài sẽ vào Việt Nam.
Thì các doanh nghiệp sẽ phải tự có một cái bước chuẩn bị để nâng cao thêm cái năng lực cạnh tranh của mình.
Phía doanh nghiệp thì bản thân doanh nghiệp cũng cần phải nhận thức được là.
Cái cuộc chơi ở đây không chỉ là chuyện chúng ta nhìn thấy giá cả.
Hiện nay cạnh tranh được chúng ta vào.
Và khi cái giá cả không cạnh tranh được thì chúng ta đi.
Mà vấn đề là phải nhìn có một cái chiến lược để chiếm lĩnh trong dài hạn. Bản thân.
Bản thân các hiệp hội của doanh nghiệp với tư cách là đại diện cho doanh nghiệp.
Cũng có thể có các tìm kiếm các hình thức trợ giúp pháp lý khác nhau.
Bởi vì với từng doanh nghiệp thì không phải doanh nghiệp nào cũng có điều kiện.
Để thuê luật sư hay là tìm hiểu để tìm hiểu sâu về các cái chi tiết kỹ thuật liên quan đến pháp lý.
Đối với các thị trường.
Thế nhưng câu chuyện đây là với tư cách là đại diện của hiệp hội.
Thì có những hình thức trợ giúp pháp lý nó là chung cho tất cả các doanh nghiệp.
Thì nó sẽ giảm được chi phí cho từng doanh nghiệp.
Và bản thân các doanh nghiệp cũng sẽ được hưởng lợi.
Từ những cái việc trao đổi kinh nghiệm hay là thảo luận chung giữa các doanh nghiệp với nhau.
Thì những cái chi tiết, cái câu chuyện là những cái chi tiết về kỹ thuật liên quan đến pháp lý ấy.
Đôi khi nó là rất nhỏ.
Nhưng với từng doanh nghiệp thì trong từng hợp đồng, từng giao dịch cụ thể nó lại rất quan trọng.
Và một khi mà doanh nghiệp mà không nhận thức được cái hậu quả về mặt pháp lý.
Khi không tuân thủ các chi tiết này.
Thì đôi khi nó sẽ làm hỏng hết toàn bộ các cái nỗ lực của doanh nghiệp.
Khi mà liên quan về xây dựng hình ảnh cũng như là tiếp cận thị trường.
Doanh nghiệp Việt Nam cần cái nâng cao về chất lượng.
Và phải chấp nhận cái tư duy ra với biển lớn.
Chứ không thể là chấp nhận cái chất lượng.
Ở một cái.
Xưởng sản xuất nhỏ Việt Nam mà lại muốn bán đi toàn cầu được.
Đấy thì tôi nghĩ là phải thay đổi.
Thay đổi ở đây là không những về sản xuất tốt.
Mà phải kể cả cái cách thức hợp tác và cách thức phối.
Kết hợp làm ăn thương mại quốc tế với các bạn.
cũng phải theo chuẩn vực quốc tế
Rõ ràng, các hàng rào kỹ thuật trong thương mại sẽ không là rào cản.
Nếu các doanh nghiệp Việt chủ động tìm hiểu.
Nghiên cứu thị trường cũng như nâng cao năng lực.
Cạnh tranh theo những chuẩn hóa quốc tế.
Bên cạnh đó, để bảo hộ nền sản xuất trong nước.
Không để các doanh nghiệp Việt thua thiệt trên chính sân nhà.
Việt Nam cũng cần thắt chặt hàng rào kỹ thuật trong thương mại.
Tránh để các nước khác lợi dụng những ưu đãi thuế quan.
Mà Việt Nam đang được hưởng để gian lận thương mại.